Sau khi Truyền hình Nhân dân và Báo Nhân dân đã có phản ánh, một số doanh nghiệp ở khu xử lý chất thải Vĩnh Tân, tỉnh Đồng Nai.
Trong đó có công ty cổ phần môi trường Sonadezi gây ô nhiễm môi trường, doanh nghiệp này đã có thông tin phản hồi.
Theo đó, thì việc xảy ra ô nhiễm trong quá trình vận chuyển, xử lý rác thải sinh hoạt là đúng và doanh nghiệp này đang nỗ lực khắc phục.
Cụ thể, phía công ty cho rằng do đặc trưng rác thải sinh hoạt chưa được phân loại, độ ẩm cao, rác bị thấm nước những tháng mùa mưa.
Cùng với đó, quãng đường vận chuyển xa nên một số thời điểm xảy ra tình trạng rơi vãi nước rỉ rác.
Để khắc phục và hạn chế tình trạng trên làm ảnh hưởng đến người dân, hàng ngày doanh nghiệp đã bố trí xe xịt nước để rửa đường.
Trong khi đó, để hạn chế mùi hôi phát sinh từ việc chôn lấp rác thải, công ty đã tăng cường phun xịt chế phẩm sinh học khử mùi.
Che bạt, phủ đất các phần diện tích hố chôn lấp và trồng cây xanh cách ly.
Công ty nhìn nhận, về lâu dài, việc xử lý rác thải sinh hoạt bằng phương pháp chôn lấp không phù hợp với nhu cầu xử lý rác thải.
Và yêu cầu về môi trường đối với người dân sống quanh khu vực.
Do đó, công ty đã hoàn thành các thủ tục để đầu tư và dự kiến khởi công xây dựng nhà máy xử lý rác làm mùn compost công suất 450 tấn một ngày vào tháng 12 năm 2000.